Dù là nguồn năng lượng mới và chưa thực sự phổ biến, tuy nhiên trong thời gian gần đây.
Nhiều hộ dân trên địa bàn tỉnh Bình Phước đã bắt đầu lắp đặt và sử dụng hệ thống điện năng lượng mặt trời trong sinh hoạt gia đình.
Có một dãy phòng trọ cho thuê nên mỗi tháng hóa đơn tiền điện luôn là con số chi phí không nhỏ đối với anh Lê Văn Thuận.
Nhất là trong thời điểm giá điện tăng cao như hiện nay.
Do đó, sau khi tìm hiểu, anh Thuận quyết định lắp đặt hệ thống điện năng lượng mặt trời.
Để vừa sử dụng cho sinh hoạt gia đình, vừa có nguồn điện ổn định cho dãy trọ. Trước mắt là tôi lắp cái năng lượng mặt trời.
Để đầu tư hệ thống điện năng lượng mặt trời dùng trong sinh hoạt hộ gia đình.
Trung bình mỗi hộ phải mất khoảng 50 triệu đồng.
Tuy nhiên số tiền này có thể hoàn lại trong vòng 5 đến 6 năm.
Năm nhờ tiết kiệm được chi phí điện hàng tháng và bán lại điện năng dư cho điện lực.
Theo đó, điện lực sẽ lắp đặt cho khách hàng công tơ điện hai chiều.
Để khách hàng có thể sử dụng điện của lưới điện quốc gia và bán lại điện khi cần thiết.
tuy nhiên số tiền này có thể lắp đặt cho khách hàng công tơ điện hai chiều để khách hàng có thể sử dụng điện của lưới điện quốc gia và bán lại điện khi cần thiết
tuy nhiên số tiền này có thể lắp đặt cho khách hàng có thể sử dụng điện của lưới điện quốc gia và bán lại điện khi cần thiết
tuy nhiên số tiền này có thể lắp đặt cho khách hàng công tơ điện hai chiều để khách hàng có thể sử dụng điện của lưới điện quốc gia và bán lại điện khi cần thiết